Bắt đầu từ ngày 30 tháng 5 tại Hà Nội, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức sẽ tổ chức chương trình khám và phát hiện sớm các bệnh lý thường gặp ở trẻ em.
Đây là chương trình có ý nghĩa nhân văn, được tổ chức thường niên nhằm góp phần nâng cao chất lượng sống cho những trẻ em không may mắc bệnh.
Ở trẻ em, nhất là trẻ sơ sinh, có nhiều bệnh lý thường gặp như dị tật sinh dục, dị tật tay chân, lồng ngực, các bệnh lý tiêu hóa, thận tiết niệu.
Chương trình được tổ chức nhằm giúp các bậc cha mẹ phát hiện sớm bệnh lý ở trẻ nhỏ.
Các bác sĩ sẽ khám, tư vấn, chụp X quang và siêu âm miễn phí cho các bé để phát hiện sớm những khối u, các dị tật sinh dục, các bệnh lý thận tiết niệu, bệnh lý tiêu hóa, các dị tật tay chân, lồng ngực.
Bên cạnh đó, những bé có hoàn cảnh khó khăn, người dân tộc vùng sâu vùng xa tham gia chương trình sẽ được khoa phẫu thuật nhi và trẻ sơ sinh, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức hỗ trợ kinh phí.
Thời gian diễn ra chương trình từ 8 giờ đến 16 giờ các ngày 30 tháng 5, mùng 6 tháng 6, 13 tháng 6 và 20 tháng 6 tại phòng khám chuyên khoa nhi, phòng 258, tầng 2, nhà C2, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.